Thưa quý vị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ yêu cầu Sở Y tế quận Tây Hồ tiếp tục phối hợp rà soát quy trình cách ly, lấy mẫu xét nghiệm đối với bệnh nhân 2229 để xác định nguyên nhân tử vong cũng như nguồn lây.
Ngày 16 tháng 2, tại buổi kiểm tra công tác cách ly tại khách sạn Summer West Boy, Quảng An, Tây Hồ, Hà Nội, nơi phát hiện bệnh nhân người Nhật Bản, bệnh nhân 2229 nhiễm virus SARS-CoV-2 và đã tử vong ngày 13 tháng 2.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ yêu cầu Sở Y tế quận Tây Hồ tiếp tục phối hợp, rà soát quy trình cách ly, lấy mẫu xét nghiệm đối với bệnh nhân 2229 để xác định nguyên nhân tử vong cũng như nguồn lây, đồng thời tiếp tục thực hiện nghiêm công tác khoanh vùng cách ly, tiếp tục truy vết nhanh các đối tượng F1, F2. Nhấn mạnh diễn
bí thư thành ủy hà nội vương đình huệ yêu cầu sở y tế quận tây hồ tiếp tục phối hợp giả soát quy trình cách ly lấy mẫu xét nghiệm đối với bệnh nhân hai nghìn hai trăm hai mươi chín để xác định nguồn nhân f một f hai
Nước ngoài lưu trú trên địa bàn. Còn tại Hải Dương, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Hải Dương Lưu Văn Bản vừa yêu cầu tỉnh này siết chặt ngay công tác quản lý trong các khu cách ly tập trung và phong tỏa.
Chủ tịch UBND cấp huyện thành lập kiện toàn bộ máy quản lý trong các khu cách ly tập trung, quy định rõ chức trách, nhiệm vụ được giao.
Đối với khu cách ly có từ 100 người trở lên, giao cán bộ thuộc lực lượng quân đội làm đội trưởng, y tế làm đội phó và một đội phó khác là cán bộ địa phương.

Sở Y tế phối hợp với Ủy ban nhân dân cấp huyện bố trí cho người đến cách ly, đảm bảo giãn cách theo quy định.
Trong mỗi khu vực cách ly tập trung, hình thành ngay hệ thống sổ sách theo dõi, ghi chép chi tiết, cập nhật tình hình thực hiện công việc mỗi ngày.
Tỉnh sẽ thành lập các đoàn kiểm tra ở ba cấp để kiểm tra khu vực cách ly tập trung và khu vực phong tỏa.
Việc kiểm tra có thể báo trước hoặc không báo trước. Qua kiểm tra giám sát, nếu phát hiện cán bộ, người dân không thực hiện nghiêm biện pháp phòng chống dịch, cần xử lý ngay.
Lãnh đạo cấp huyện phải chịu trách nhiệm đối với công tác phòng dịch của địa phương mình nếu để xảy ra sai sót.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai, tính tới 18 giờ ngày hôm qua ngày 16 tháng 2, địa phương này đã lấy 43.480 mẫu để xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trong đó thì phát hiện 27 mẫu dương tính.
Trong 27 bệnh nhân mắc covid 19 đã có 6 bệnh nhân âm tính lần 2 và 7 bệnh nhân âm tính lần 1.
Riêng trong ngày 16 tháng 2, tỉnh Gia Lai xét nghiệm hơn 16.600 mẫu cộng đồng của người dân ở các phường Đoàn Kết, phường Sông Bờ, thị xã Iaunpa và người dân khu vực chợ Phú Thiện, huyện Phú Thiện.
Tất cả đều cho kết quả âm tính với SARS cov hai.
Trong chiều ngày 16 tháng 2, Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Gia Lai đã họp trực tuyến với Ban chỉ đạo địa phương.
Có bệnh nhân covid 19 để tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời tháo gỡ khó khăn trong vận chuyển hàng hóa, hành khách, nông sản trong hoàn cảnh phòng chống dịch.
Ban chỉ đạo tỉnh yêu cầu tiếp tục duy trì nghiêm các chốt kiểm soát dịch, giám sát y tế tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng, tăng cường quản lý công dân từ các vùng địa phương có dịch, người nước ngoài nhập cảnh về tỉnh.
Đề nghị các địa phương tăng cường họp trực tuyến, học sinh được tiếp tục nghỉ học cho tới khi có thông báo mới.
Văn phòng UBND tp Hà Nội ngày hôm qua 16 tháng 2 đã có thông báo kết luận của Phó Chủ tịch UBND thành phố Chử Xuân Dũng, trưởng ban chỉ đạo về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 16 tháng 2 năm 2021, Hà Nội yêu cầu tạm dừng mở cửa đón khách tại các khu di tích, cơ sở tôn giáo, tạm dừng hoạt động đối với các quán ăn uống đường phố, trà đá vỉa hè và quán cà phê đến khi có chỉ đạo mới của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đặc biệt với nhà hàng ăn phục vụ trong nhà, Ban chỉ đạo chống dịch COVID-19 của Hà Nội yêu cầu thực hiện công tác vệ sinh khử khuẩn, thực hiện giãn cách tối thiểu 2 mét giữa người với người hoặc giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét và có tấm chắn giữa các vị trí ngồi, không sử dụng đồ chung, khuyến khích bán hàng mang về nhà.
Trường hợp không đáp ứng đầy đủ việc phòng chống dịch bệnh theo yêu cầu, buộc phải dừng hoạt động.
Trưởng ban chỉ đạo chống dịch COVID-19 của Hà Nội yêu cầu các lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra.
Việc đóng cửa các quán game, internet, quán bar, karaoke, club. Bên cạnh đó cần tuyên truyền, yêu cầu người dân thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang vừa lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với một người dân sinh năm 1988, trú tại thôn Trại Mật, xã Tân Quang, huyện Lục Ngạn về hành vi trốn tránh việc áp dụng biện pháp cách ly y tế của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Người này được xác định là người thuộc diện phải cách ly tại nhà do có liên quan đến các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong vùng dịch ở tỉnh Hải Dương.
Ngày 28 tháng 1, UBND xã Tân Quang đã ban hành quyết định phê duyệt cách ly y tế tại nhà đối với người phụ nữ này từ ngày 28 tháng 1 đến ngày 17 tháng 2 để phòng dịch.
Tuy nhiên, qua giả soát, kiểm tra trên mạng xã hội Facebook, Công an huyện Lục Ngạn phát hiện một tài khoản Facebook livestream vào tối ngày 10 tháng 2 có sự xuất hiện của người phụ nữ này.
Không phải là địa chỉ nhà riêng đang cách ly. Sau khi nắm bắt thông tin và xác minh vụ việc, Công an huyện Lục Ngạn đã lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế với mức phạt là 5 triệu đồng.
Tiếp tục cập nhật tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh. Đến tối ngày 16 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố Hồ Chí Minh HCDC đã thông báo thành phố chỉ còn 12 điểm phong tỏa phòng COVID-19, giảm từ 35 điểm tính từ thời điểm cách đây một tuần.
Hai điểm phong tỏa còn lại nằm tại 5 quận thành phố trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, bao gồm quận 3, quận Bình Tân, quận Gò Vấp, quận Tân Bình và thành phố Thủ Đức. Trong đó quận Tân Bình có nhiều địa điểm còn phong tỏa nhất là 5 điểm.
Như vậy, sau một tuần có đến 35 điểm phong tỏa liên quan đến 35 ca nhiễm Covid-19, thành phố Hồ Chí Minh đã xét nghiệm giám sát thu hẹp phong tỏa và gỡ phong tỏa các địa điểm đã an toàn trong phòng chống Covid-19.
Đây là kết quả có dấu hiệu tích cực cho thành phố Hồ Chí Minh chưa có ca mắc Covid-19 mới trong cộng đồng. Tuy nhiên, thành phố.
Vẫn tiếp tục siết chặt cách ly và xét nghiệm những nhóm đối tượng trở về địa bàn làm việc sau kỳ nghỉ Tết.
Chiều tối mùng 5 và mùng 6 Tết Nguyên đán mọi năm là cao điểm mà người dân các tỉnh thành đón Tết trở lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Do đó, chiều tối ngày 16 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh HCDC đã đưa ra kế hoạch cụ thể để các đơn vị liên quan thực hiện cách ly các nhóm đối tượng.
Kế hoạch đưa ra cho bốn nhóm đối tượng, nhóm tiếp xúc với bệnh nhân covid.

Về từ những địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Người từng đến đi về từ các ổ dịch đang hoạt động hoặc từng đi qua địa điểm mà Bộ Y tế thông báo.
Và cuối cùng là nhóm từng đến đi về từ các địa phương đang bị phong tỏa.
Các ổ dịch hoạt động, địa điểm Bộ Y tế thông báo nhưng đã khai báo hơn 14 ngày.
Ba nhóm đối tượng đầu tiên sẽ được cách ly tập trung ngay sau khi rời khỏi địa phương trước khi trở lại tp hcm.
Tần suất lấy mẫu xét nghiệm sẽ nhiều hoặc ít tùy vào tính phức tạp của khu vực các nhóm đối tượng ở hoặc đi qua.
Còn nhóm cuối cùng chỉ cần tự theo dõi sức khỏe.
Đồng thời sau Tết Nguyên đán, HCDC tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên tại các khu vực tập trung đông người.
Như sân bay Tân Sơn Nhất, ga Sài Gòn và bến xe quận 12.
HCDC cho biết thêm, từ khi phát hiện các ca nhiễm cộng đồng từ nhóm nhân viên bốc xếp tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Tổng số xét nghiệm những người liên quan đã được thực hiện đến nay là hơn 40.
Các kết quả đều âm tính, trừ trường hợp nhân viên nghỉ việc và người nhà.
Hai bệnh nhân là mẹ con được phát hiện gần đây.
Chín nhân viên y tế và bệnh nhân tại các bệnh viện liên quan đã được lấy mẫu và có kết quả âm tính.
Để thuận tiện cho giáo viên tiểu học bắt đầu chương trình dạy trên Internet vào hôm nay 17 tháng 2.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã công bố hướng dẫn các phương pháp có thể áp dụng.
Ngoài các môn chính yếu, tùy vào điều kiện cụ thể, các trường tự chủ động bổ sung các môn học để đa dạng nội dung tiếp thu.
Hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm nêu học sinh khối 1 đến khối 3 học trên Internet các môn toán, tiếng Việt, ngoại ngữ.
Hai lớp còn lại trong bậc tiểu học thì học toán, tiếng Việt, ngoại ngữ, khoa học, lịch sử và địa lý theo khung thời gian linh hoạt.
Giáo viên có thể lựa chọn một hoặc nhiều hình thức dạy trên internet khác nhau.
Nhà trường sắp xếp thời gian học, thông báo cho phụ huynh để hỗ trợ học sinh.
Ngoài ra, giáo viên cũng có thể xây dựng các video bài học đăng tải trên các trang thông tin kèm theo các bài tập tương tác từ biểu mẫu trực tuyến như Microsoft Form, Google Form.
Hoặc thầy cô có thể dùng ứng dụng mạng xã hội, ứng dụng giao tiếp video để giao các bài giảng, trao đổi, giải đáp thắc mắc cho học sinh.
Ngoài các cách làm trên, tùy theo điều kiện, giáo viên có thể sử dụng các ứng dụng khác đáp ứng được nhu cầu học tập của học sinh, nhưng theo tinh thần tự nguyện, không bắt buộc.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tp Hcm, kế hoạch học trên Internet này sẽ kéo dài đến hết tháng 2, chờ thông báo tiếp theo của thành phố để có hướng dẫn mới.
Bản tin sáng ngày mùng 6 Tết của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết là không có ca mắc mới sáng nay.
Gần 146.000 người cách ly chống dịch. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 145.925 trường hợp.
Về tình hình điều trị thì theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến thời điểm này, nước ta đã chữa khỏi cho 1.573 bệnh nhân.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở y tế trên cả nước thì hiện bệnh nhân số 1536 đã đang điều trị tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng là bệnh nhân nặng nhất.
Bệnh nhân này thì tuổi cao và có tiền sử tăng huyết áp, đái tháo đường nhiều năm.
Toàn tỉnh Hải Dương hiện có 103 khu cách ly tập trung, trong đó nhiều nhất là ở thành phố Chí Linh với 29 điểm.
Tiếp đến là thị xã Kinh Môn với 27 điểm, huyện Cẩm Giàng là 16 điểm cách ly tập trung.
Trước diễn biến mới của tình hình dịch bệnh, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương yêu cầu.
Đối với các khu cách ly từ 100 người trở lên, lực lượng quân đội chịu trách nhiệm giữ gìn kỷ luật kỷ cương.
Đối với tất cả các lực lượng tham gia làm nhiệm vụ và người dân trong khu cách ly.
Cán bộ y tế chịu trách nhiệm thường xuyên kiểm tra, giám sát thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Và tham mưu với chính quyền địa phương bố trí người đến cách ly, bảo đảm giãn cách theo đúng yêu cầu.
Các lực lượng khác của cấp ủy chính quyền địa phương chịu trách nhiệm bảo đảm tình hình cung ứng.
Vận chuyển nhu yếu phẩm và một số vấn đề khác phát sinh.
Đối với điều kiện về cơ sở vật chất, giao cho Sở Xây dựng hướng dẫn với Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Về vấn đề nâng cấp, cải tạo, sửa chữa. Bất kỳ trường hợp nào vi phạm dù là cán bộ hay người dân đều sẽ.